Lâu nay, việc khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai đoạn qua địa phận tỉnh Đồng Nai đã khiến cho nhiều nhà cửa, diện tích cây trồng của người dân sống hai bên bờ bị sạt lở xuống sông.
Và trở thành vấn đề nhức nhối đối với chính quyền các địa phương.
Đặc biệt là thời gian gần đây, nạn khai thác cát trái phép diễn ra rầm rộ hơn, khiến cho nhiều khu vực sạt lở bờ sông ngày càng nghiêm trọng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những gì đang diễn ra tại khu vực bờ sông Đồng Nai, đoạn thuộc doanh trại của Lữ đoàn Công binh 25 ở ấp 2 xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Theo chỉ huy đơn vị quân đội tại đây, việc sạt lở đất do nạn khai thác cát trái phép đoạn sông trên diễn ra trong vài tháng nay.
Ban đầu chỉ sạt lở vài mét, nhưng hiện nay đã lan rộng ra khoảng 1.300 m hai với chiều dài 130 m, chiều rộng 10 m.
Đặc biệt sau những trận mưa lớn diễn ra những ngày gần đây, việc sạt lở ngày càng nghiêm trọng hơn.
Về việc sạt lở thì các tháng mùa khô thì tình trạng sạt lở nó diễn ra với cái diện tích là rất là nhỏ.
Đặc biệt vào các tháng mùa mưa khi mà đất nó đủ nước thì đất nó bị nhão.
Tình trạng sạt lở này nó càng ngày nó càng nghiêm trọng, có những đêm mưa nó sạt vào diện tích về cái bề ngang tới khoảng 2 mét.
Không chỉ khu vực đóng quân của Lữ đoàn Công binh 75 bị sạt lở, mà do nạn khai thác cát trái phép diễn ra rầm rộ.
Khiến nhiều diện tích vườn.
Nhà cửa của các hộ dân ven sông Đồng Nai, đoạn qua địa bàn huyện Vĩnh Cửu bị sạt lở xuống sông.
Trong đó, nghiêm trọng nhất là địa bàn xã Bình Lợi, có nhiều nơi sạt lở đã ăn sâu vào vườn, nhà các hộ dân hàng chục mét.
Hàng đêm á thì vào khoảng 12 giờ cho đến 2 giờ đêm á thì tiếng máy hút cát vẫn còn nghe nhưng mà không nhìn thấy được cái ghe phương tiện của nó.
Nhưng mà mình dẫn xuống mình rọi đèn mà mình không nhìn thấy được.
Không biết là nó đi bằng cách nào, nó hốt bằng cách nào thì mình không phát hiện được cái ghe của nó.
Nhưng mà vẫn tiếng máy vẫn nổ, tiếng máy vẫn nghe.
Tiếng máy thì mình ở đây mình quen quá rồi, quen với cái tiếng máy hút cát quá nhiều rồi.
Bây giờ là vẫn là bà con vẫn tiếp tục kiến nghị là xin là ở trên là hỗ trợ bằng phương tiện nào đó để là chặn đứng lại cái vấn đề tình trạng hút cát.
Đại diện chính quyền các địa phương ven sông Đồng Nai thừa nhận, việc ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép trên sông hầu như không làm được.
Bởi lẽ, địa phương không có phương tiện cũng như hạn chế về lực lượng nên mỗi khi phát hiện có khai thác cát.
Dừng lại ở việc xua đuổi đi nơi khác và báo cấp trên.
Dưới sông thì cũng đề nghị các ngành chức năng thành lập cái chuyên án để chỉ đạo lực lượng xử lý triệt để.
Không còn cái tình trạng bơm hút cát trái phép ở trên địa bàn.
Từ đó mới ổn định được cái đời sống của bà con và an tâm sản xuất kinh tế gia đình.
Để ngăn chặn có hiệu quả nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Lực lượng công an cần tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Để phối hợp với chính quyền địa phương ngăn chặn triệt xóa.
Ngoài ra, các cơ quan liên quan cần siết chặt các bến bãi kinh doanh vật liệu xây dựng ven sông Đồng Nai.
Vì một số bến chính là nơi tiếp tay cho các đối tượng đưa cát hút trái phép từ sông lên tiêu thụ.